hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Sẽ chuyển tới quý vị và các bạn sau một ít phút tới. Còn bây giờ chương trình sẽ bắt đầu với phần tin tức vừa được cập nhật. Thưa quý vị và các bạn, tại cuộc họp thường trực chính phủ về COVID-19 diễn ra vào chiều qua ngày 1 tháng 12.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh các chuyến bay thương mại phải tạm dừng.
Chỉ thực hiện các chuyến bay giải cứu đối với các trường hợp khó khăn thực sự cần thiết.
Hành khách trên mọi chuyến bay về nước đều phải được cách ly 14 ngày.
Liên quan đến trường hợp lây nhiễm vừa qua, Thủ tướng yêu cầu Thành phố Hồ Chí Minh cấp tốc.
Thần tốc điều tra truy vết mọi đối tượng F1, F2.
Số lượng người đã phát hiện.
Không để vòng tuần hoàn dịch thứ ba xảy ra lây nhiễm ra cộng đồng.
Về trách nhiệm trong việc xảy ra lây nhiễm trong cộng đồng.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chủ trì, chỉ đạo kiểm điểm làm rõ trách nhiệm.
Xác định đây là vi phạm nghiêm trọng, cần phải có biện pháp xử lý nghiêm minh các tổ chức cá nhân liên quan.
Vì vi phạm quy định cách ly phòng chống dịch bệnh.
Thủ tướng yêu cầu tạm dừng các chuyến bay thương mại, chỉ thực hiện các chuyến bay giải cứu.
Tập trung các đối tượng người Việt Nam đưa về nước như người cao tuổi, sinh viên nhằm hạn chế chuyến bay về nước.
Bên cạnh đó, các tỉnh thành phố trên cả nước, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng, Cần Thơ, Hải Phòng.
Các khu tập trung chú ý vấn đề đeo khẩu trang.
Ngày hôm qua mùng 1 tháng 12, Sở Y tế Đồng Nai đã đưa hai trường hợp F1 của ca dương tính COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Là thầy giáo dạy tiếng Anh 32 tuổi, bệnh nhân số 1347 vào cách ly.
Cả hai người đều là nhân viên làm việc tại quán Highlands Vạn Hạnh Mall thuộc quận 10 thành phố Hồ Chí Minh.
Có tiếp xúc với bệnh nhân 1347 khi người này đến đây uống cà phê.
Ngoài hai trường hợp F1, Sở Y tế Đồng Nai cũng đã phối hợp với các ngành và địa phương trên địa bàn tỉnh.
Ra soát xác định các trường hợp F2 để có phương án cách ly đúng theo quy định.
Đồng thời tiến hành phun thuốc khử trùng khu vực nơi ở của các trường hợp F1.
Ngay trong ngày 1 tháng 12, các trường hợp F1 sẽ được lấy mẫu để xét nghiệm SARS-CoV-2.
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ký và ban hành văn bản.
Về việc tăng cường công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Cũng trong ngày hôm qua, Sở Y tế Đà Nẵng cho biết thành phố đã tiến hành cách ly y tế tại nhà.
Đối với 10 trường hợp là F2 và cách ly một trường hợp là F1 tại trung tâm y tế quận Thanh Khê.
Vì đã có liên quan đến ca bệnh 1347 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trường hợp F1 đã cho kết quả âm tính lần 1 với virus SARS-CoV-2.
Trước nguy cơ bùng phát trở lại của đại dịch COVID-19, các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn.
Đã và đang siết chặt hơn nữa công tác phòng chống dịch, thực hiện nghiêm theo quy định của Bộ Y tế.
Ghi nhận của phóng viên tại Bệnh viện Đà Nẵng. Gần.
3 tháng hoạt động trở lại sau lệnh phong tỏa, Bệnh viện Đà Nẵng vẫn đang áp dụng.
Các bước phòng dịch ở mức cao nhất.
Tất cả người dân khi vào khám chữa bệnh.
Đều phải thực hiện các bước khuyến cáo theo nguyên tắc 5K như thế này.
Còn tại khoa cấp cứu hay khám bệnh đều được duy trì hình thức phân luồng.
Sàng lọc ngay từ đầu những bệnh nhân có biểu hiện nghi ngờ.
Hai cái khu phòng khám và khu cấp cứu thì bệnh viện thực hiện cái khu sàng lọc.
Phân luồng như theo quyết định 1385 của Bộ Y tế.
Thì tất cả những nhân viên bệnh nhân mà vào đây có triệu chứng ho sốt.
Rồi khó thở hay những triệu chứng về cái mất vị giác, những triệu chứng về cái nghi về nhiễm Covid.
Được để ở phòng khám thì có khu sàng lọc phòng khám ở phía trước, phân luồng toàn bộ.
Khu nếu bệnh nhân nặng vào cấp cứu thì có khu sàng lọc phân luồng tại cấp cứu.
Rút kinh nghiệm từ các đợt dịch trước, Bệnh viện Đà Nẵng đã và đang siết chặt hơn nữa công tác phòng dịch.
Đặc biệt là áp dụng quy định giãn cách giường bệnh trong từng khoa phòng, vấn đề kiểm soát nhiễm khuẩn.
Thông thoáng tòa nhà cũng được chú trọng và yêu cầu tất cả nhân viên y tế.
Bệnh nhân phải thực hiện khai báo y tế hàng ngày. Đây cũng là một trong những nhóm giải pháp hướng.
Đến đáp ứng bộ tiêu chí bệnh viện an toàn được Bộ Y tế xây dựng và áp dụng đánh giá đối với.
Tất cả các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn quốc.
Tất cả các nhân viên y tế cũng như bệnh nhân nằm bệnh viện đều phải đeo khẩu trang.
Phải khử khuẩn và sát khuẩn, phải khai báo y tế hàng ngày, phải đo nhiệt độ.
Đặc biệt các giường phải giãn cách ra theo hơn gần 2 mét như Bộ Y tế. Mỗi khoa phòng đều có cái buồng.
Cách ly cũng như cái buồng đệm để sẵn sàng khi có ca bệnh xảy ra thì sẽ được cách ly vào những.
Thấu đáo và đảm bảo tuyệt đối công tác chống dịch. Hiện nay thì chúng tôi đã đề nghị là tất cả các.
Bệnh viện là phải xét nghiệm các thầy thuốc, cho phép xét nghiệm các thầy thuốc điều trị.
bệnh ở trong bệnh viện đặc biệt là những người bệnh có bệnh viện đặc biệt là những người bệnh có bệnh viện
Nền ở những khu vực hồi sức tích cực, thận nhân tạo, rồi cấp cứu và đặc biệt là những người tiếp.
Xúc đầu tiên cứ 14 ngày lại xét nghiệm và được bảo hiểm y tế thanh toán, cũng như những bệnh nhân có.
Nghi ngờ đều được xét nghiệm sớm để phát hiện sớm. Thì tất cả những cái nhóm giải pháp này chúng tôi hiện nay.
Đưa thành một cái bộ tiêu chí an toàn bệnh viện gồm 37 nhóm tiêu chí và giao cho các sở y tế, các.
Giám đốc sở đi tổ chức kiểm tra. Thế và tiến tới là sẽ công khai trên mạng toàn quốc Bộ Y tế để người.
Dân lựa chọn những bệnh viện nào an toàn cao, an toàn và an toàn thấp, bệnh viện nào chưa đạt tiêu.
Chí an toàn thì mạnh dạn tạm thời đóng cửa để chúng ta chấn chỉnh. Hiện bệnh viện Đà Nẵng đang.
Điều trị nội trú từ 1.200 đến 1.400 bệnh nhân, giảm một nửa số lượng bệnh nhân so với thời điểm.
chưa xảy ra dịch bệnh viện cũng áp dụng mô hình chăm sóc toàn diện cho bệnh viện
Cũng áp dụng mô hình chăm sóc toàn diện cho bệnh nhân và không tiếp nhận người nhà vào chăm sóc để hạn chế nguy cơ lây nhiễm chéo trong cơ sở.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý, thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm qua, mùng 1 tháng 12.
Công an Đồng Nai đã phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ nghi can táo tợn cướp ngân hàng.
Tại phường Hóa An, thành phố Biên Hòa vào tối ngày 26 tháng 11. Đối tượng là Mai Xuân Bình, sinh năm 1999, thường trú tại huyện Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng. Như ANTV đã đưa tin, khoảng 16.
Một đối tượng đi xe máy đến phòng giao dịch Agribank ở địa chỉ số 2106 quốc lộ 1K, khu phố An Hòa, phường.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đạn uy hiếp hai nhân viên lấy tiền bỏ vào ba lô cho đối tượng.
Lo sợ liên quan đến tính mạng, hai nhân viên này bỏ chạy vào bên trong của phòng giao dịch.
Tên cướp nhân đó lục tung các ngăn kéo của bàn giao dịch để tìm tiền.
Sự việc chỉ diễn ra chưa đầy một phút, sau đó đối tượng đã nhanh chóng chạy ra ngoài tẩu thoát.
Vừa qua, một nhóm đối tượng trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã thực hiện hành vi lừa đảo bằng cách bán lan đột biến HO qua mạng xã hội.
Khiến cho không ít người chơi lan bị sập bẫy.
Nạn nhân ở nhiều địa phương khác nhau.
Bị lừa đảo mất trắng số tiền lên tới hơn 1 tỷ đồng.
Thủ đoạn của các đối tượng ra sao?
Ngay sau đây mời quý vị theo dõi tìm hiểu của phóng viên ANTV tại Phú Thọ.
Ngày 24 tháng 11, Công an huyện Tân Sơn nhận được tố giác của anh Nguyễn Quang Diễn.
Trú tại xã Tân Phú, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Về việc trao đổi mua bán một giò lan loại đột biến HO với một người tự xưng tên là Dũng ở Mỹ Đức, Hà Nội.
Sử dụng tài khoản Facebook Anh Lanh Vườn Lan với giá 300 triệu đồng.
Sau khi phát hiện giò lan là giả, anh Diễn tìm cách liên lạc với Dũng nhưng không được.
Xác định vụ việc trên có dấu hiệu tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn phạm tội tinh vi.
Tài sản bị chiếm đoạt có giá trị lớn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Sơn đã xác lập chuyên án truy xét.
Và nhanh chóng bắt giữ các đối tượng Đinh Văn Đô, Đinh Văn Sự và Bùi Văn Điệp.
Cùng chú huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình, là các đối tượng đã lừa bán giò lan đột biến HO giả cho anh Diễn.
Chúng tôi có đi mua một giò HO về và tách ra và gắn vào giò phi điệp thường.
Rồi gắn xong thì có chụp ảnh và gửi cho khách để khách tin tưởng là cây đang hoa.
Em tạo một cái nick, đó là cái nick Face.
Nick ảo và em có đăng những cái hình ảnh lan và những cái vườn lan trên nick của em.
Để tạo tin tưởng, em gửi hình ảnh cho anh Diễn và giá cả là hai bên thỏa thuận.
Em gửi hình ảnh với video tập trung vào cái ngọn hoa trên đầu ngọn HO.
Còn hình ảnh thì chụp cả giò luôn.
Với thủ đoạn tương tự, từ đầu năm đến nay, các đối tượng đã thực hiện chót lọt nhiều vụ lừa đảo bán lan đột biến khác.
Chiếm đoạt tài sản của nhiều người tại địa bàn các tỉnh Bắc Giang, Điện Biên, Quảng Ninh, Thanh Hóa.
Với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Qua cái vụ việc này thì cũng có một số cái khuyến cáo đối với người dân.
Tức là trong cái quá trình mà giao dịch mua bán lan.
Thì phải chú ý đặc biệt đến nguồn gốc của lan.
Thứ hai nữa là chú ý đến nhân thân của cái người mà giao dịch mua bán với mình.
Phải xác định rõ nhân thân thì mới được giao dịch mua bán.
Cái thứ ba là do cái giá trị cái mặt hàng nó rất là lớn.
Vì vậy trước khi mà giao dịch mà chuyển tiền cho các đối tượng thì cũng phải có sự tham khảo.
Của các những người chuyên gia, có những người có kiến thức hiểu biết về lĩnh vực này.
Để tránh mua phải hàng giả, hàng không đảm bảo chất lượng.
Cái thứ tư là khi mà phát hiện những cái mà biểu hiện mà nghi ngờ.
Chẳng hạn về nghi ngờ về việc giả mạo nhân thân của cái người bán lan.
Hoặc là nghi ngờ có sự giả mạo về mặt hàng lan.
Thì cũng đề nghị các những người giao dịch là cũng cần khẩn trương liên hệ.
Với lực lượng công an để được hướng dẫn giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
trước nhu cầu của người chơi lan
Lan và giá trị kinh tế mà lan đột biến mang lại.
Khiến không ít đối tượng đã lợi dụng để thực hiện các chiêu trò lừa đảo.
Vụ việc là hồi chuông cảnh tỉnh cho những người chơi lan đột biến.
Trước khi giao dịch, người mua nên tìm hiểu thật kỹ về đối tượng sắp giao dịch.
Các kiến thức về lan đột biến.
Và hơn thế nữa là phải có những hợp đồng pháp lý ràng buộc rõ ràng.
Để tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với chuyên mục Điểm báo.
Điểm qua những thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Vi Oanh.
Vâng, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh.
Thưa quý vị và các bạn, báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay có đăng tải bài viết.
Với nhan đề bịt tất cả các lỗ hổng phòng dịch tại khu vực cách ly.
Sau khi phát hiện ca lây nhiễm cộng đồng ở tp hcm.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đề nghị Bộ Quốc phòng.
Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Ngoại giao.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo thực hiện quyết liệt một số nội dung liên quan.
Giám sát và quản lý người nhập cảnh.
Bên cạnh đó, các đơn vị cần tổ chức giám sát chặt chẽ.
Tại khu vực biên giới đường bộ, đường biển, khu vực cửa khẩu.
Đồng thời ra soát trường hợp về từ nước ngoài nhằm phát hiện sớm.
Ngăn chặn kịp thời người nhập cảnh trái phép.
Ban chỉ đạo đề nghị các bộ xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm và cách ly theo quy định.
Sở Y tế tp hcm cho rằng ngoài trách nhiệm cá nhân.
Không tuân thủ quy định cách ly dẫn đến việc lây nhiễm bệnh trong cộng đồng.
Và gây liên lụy hàng trăm trường hợp khác cũng bị cách ly vì là F1, F2.
Lấy mẫu xét nghiệm thì không thể không xem xét đến trách nhiệm của đơn vị quản lý.
Khu cách ly tập trung cũng như giám sát của chính quyền địa phương.
Đối với trường hợp cách ly tại nơi cư trú.
Cũng liên quan đến ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Ở thành phố Hồ Chí Minh thì báo Công an Nhân dân Online đã có bài viết.
Kẽ hở khiến cho bệnh nhân số 1342 lây lan COVID-19.
Trong quá trình truy vết xác định nguyên nhân làm lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Từ bệnh nhân số 1342, nam phi công Vietnam Airlines.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho rằng.
Bệnh nhân số 1342 đã không chấp hành các quy định cách ly.
Cả cách ly tập trung và cách ly tại nhà khiến dịch bệnh lây lan.
Về việc xác định trách nhiệm các bên liên quan và xử lý người vi phạm.
Ông Nguyễn Trí Dũng, giám đốc trung tâm HCDC cho biết.
Lãnh đạo y tế đang họp bàn xem xét.
Tuy nhiên, sau vụ việc này, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Sẽ siết chặt hơn nữa các quy định về cách ly tập trung và cách ly tại nhà.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay có bài viết với nhan đề.
Cuối năm tăng cường triệt xóa ổ nhóm hàng lậu, hàng giả.
Nội dung bài viết đề cập.
Đến việc những tháng cuối năm là thời điểm các đối tượng kinh doanh hàng gian.
Hàng giả, hàng lậu, mở rộng hoạt động vi phạm quyền lợi người tiêu dùng.
Làm xấu hình ảnh doanh nghiệp.
Để ngăn chặn tình trạng này, các lực lượng chức năng.
Đặc biệt là cơ quan quản lý thị trường Hà Nội.
Đang đẩy mạnh điều tra xử lý các ổ nhóm đường dây buôn lậu lớn.
Để ngăn chặn tình trạng buôn bán hàng lậu, hàng giả trong những tháng cuối năm.
Và Tết Tân Sửu, Tổng cục Quản lý Thị trường đã ban hành kế hoạch cao điểm.
Kiểm tra kiểm soát thị trường.
Cụ thể yêu cầu Cục Quản lý thị trường các tỉnh thành tăng cường kiểm tra, kiểm soát thị trường.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật, chú trọng các mặt hàng có nhu cầu cao.
Trong phòng chống dịch covid mười chín.
Các mặt hàng thiết yếu được tiêu dùng nhiều trong dịp Tết Dương lịch và Tết Tân Sửu năm 2021.
Thưa quý vị, trong 6 nước tham gia đánh giá năm 2019 gồm Việt Nam, Lào.
Campuchia, Malaysia, Myanmar, Philippines thì học sinh tiểu học của Việt Nam.
Đứng đầu ở cả ba năng lực được khảo sát là đọc hiểu, viết, toán học.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online. Với bài đọc hiểu 6 mức độ, tỷ lệ học sinh Việt Nam đạt được mức năng lực thứ 6 là 82%. Malaysia đứng thứ hai với 58% học sinh đạt được mức năng lực thứ 6. Các nước còn lại tỷ lệ đều dưới 10.
Với bài viết 8 mức độ, tỷ lệ học sinh Việt Nam đạt mức năng lực thứ 8 là 20%. Tỷ lệ này ở các nước còn lại là từ 2 đến 4%. Với bài toán 9 mức độ, tỷ lệ học sinh Việt Nam đạt được mức năng lực cao nhất, mức 9 là 42%. Các nước còn lại tỷ lệ
malaysia đứng thứ hai với năm mươi tám học sinh đạt được mức năng lực thứ sáu

Tri đề cập đến. Cùng với đó, vấn đề về chất lượng hội đồng xét danh dự các bậc như giáo sư tiến sĩ luôn vấp phải nhiều tranh cãi.
với bài toán chín mức độ tỷ lệ học sinh việt nam đạt được mức năng lực cao nhất mức chín là bốn mươi hai

Giám sát vấn đề này trên địa bàn thành phố. Tổ đại biểu sẽ ghi nhận để tiếp tục phản ảnh, truyền tải thông tin đến Ủy ban Quốc hội. Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản khẩn gửi các đơn vị vận tải, các đơn vị quản lý bến bãi, nhà ga yêu cầu thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường.
nhằm hỗ trợ các nước thành viên đo lường tốt hơn và hiểu sâu hơn tình hình học tập
của học sinh tiểu học theo tổng thể chung và từ nhóm riêng

Trong những năm qua, công tác tập huấn và nâng cao nhận thức về an toàn giao thông dành cho tuổi học sinh, sinh viên luôn là nhiệm vụ trọng tâm của đội cảnh sát giao thông và trật tự.
Mỗi năm, căn cứ vào tình hình thực tế trên địa bàn, các nội dung tuyên truyền sẽ được thay đổi và đa dạng hóa với mục tiêu là gần gũi.
Trong năm vừa qua thì chúng tôi đồng bộ hóa về công tác tuyên truyền về mọi lứa tuổi.
Trong đó là có các lứa tuổi của các em học sinh ở tại.
Ngồi trên ghế nhà trường và các em học sinh cấp 3 và cấp 2.
Và đến nay thì chúng tôi đã 100% để thực hiện các cái tuyên truyền đến khắp mọi lứa tuổi, kể cả trong đó là tiểu học.
Và cái nội dung tuyên truyền của chúng tôi thì cũng đưa vào cái nội dung nó thiết thực hơn với các em, gần gũi hơn với các em.
Với những các cái quy định mà được áp dụng của từng trường hợp tham gia giao thông như thế thì các bạn hiểu rõ để làm sao các bạn tham gia giao thông được đảm bảo.
An toàn cho chính bản thân của các bạn nhỏ của chúng ta.
Với sự chủ động phối hợp giữa nhà trường, gia đình và các cơ quan chức năng cùng với việc tổ chức giảng dạy các nội dung an toàn giao thông theo quy định của các cấp học.
Ý thức của các em học sinh đã dần được nâng cao.
Học sinh đã dần hình thành ý thức tự giác tuân thủ chấp hành pháp luật khi tham gia giao thông.
Tạo môi trường giao thông trật tự, an toàn, văn minh, thân thiện, làm cơ sở để từng bước hình thành văn hóa giao thông ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Vào chiều ngày hôm qua, một vụ cháy xảy ra tại một cơ sở chế biến hạt trên địa bàn ấp Thuận Thành 2.
Xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Ngọn lửa thiêu rụi nhiều diện tích kho chứa vỏ hạt điều, ước thiệt hại khá nặng nề.
Khoảng 14 giờ chiều cùng ngày, một số công nhân đang làm việc tại cơ sở chế biến hạt điều do ông Nguyễn Văn Đẳng làm chủ.
Bất ngờ phát hiện ngọn lửa phát ra tại khoang chứa vỏ hạt điều khói ngùn ngụt.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã điều động hai xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với các lực lượng công an địa phương khống chế ngọn lửa.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, không lan rộng sang nhà xưởng chính.
Vụ cháy đã làm thiêu rụi nhiều diện tích kho chứa vỏ hạt điều, ước thiệt hại khá nặng nề.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày 1 tháng 12 tại Quảng Bình, Bộ Công an tổ chức khai giảng lớp tập huấn huấn luyện kỹ năng cứu nạn cứu hộ.
Sử dụng phương tiện thủy phục vụ công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự năm hai nghìn hai mươi.
Diễn ra từ ngày 1 tháng 12 cho đến ngày 4 tháng 12 và được các giảng viên truyền đạt những chuyên đề về lý thuyết.
Gồm công tác ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự.
Công tác xây dựng quy trình ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, xây dựng kế hoạch phòng thủ dân sự.
Xây dựng phương án ứng phó với các cấp độ rủi ro thiên tai, công tác ứng phó khắc phục hậu quả thiên tai và những bài học kinh nghiệm.
Kịch bản ứng phó với biến đổi khí hậu, xu thế khí hậu trong thời gian tới.
Chuyên đề còn lại của lớp sẽ được hướng dẫn thực hành về sử dụng phương tiện thủy phục vụ công tác phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tại bể bơi và trên sông Nhật Lệ, xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Thưa quý vị và các bạn, chưa kịp vực dậy, gây dựng lại cuộc sống sau thiên tai chồng chất.
Thì trong những ngày vừa qua, các xã vùng cao huyện Nam Trà My của tỉnh Quảng Nam lại phải hứng chịu những hậu quả nặng nề do mưa lớn gây ra.
Và hiện tại hàng trăm hộ dân vẫn đang rơi vào tình cảnh vô cùng khó khăn, phải sống ở những ngôi nhà tạm.

Nhà cửa đã bị tốc mái hoặc là đã bị vùi sâu trong lòng đất.
Trước những khó khăn của người dân, các chiến sĩ công an luôn bám địa bàn, sát cánh cùng với người dân dựng lại mái nhà.
Sửa lại ngôi trường, từng bước khôi phục cuộc sống.
Màu áo xanh của các anh đã thắp sáng lên niềm tin ở những nơi rẻo cao xa xôi.
Xã Trà Nam, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam, những ngày sau bão lũ.
Con đường mòn nhiều đoạn vẫn bị chia cắt bởi đất đá sạt lở.

Cầu qua sông cũng đã bị nước lũ cuốn trôi.
Phía bên kia bờ ấy là hàng chục ngôi nhà bị tốc mái.
Men theo con đường treo leo bên sườn núi, gùi từng khúc gỗ, mái tôn qua suối để lợp lại nhà cho nhân dân.
Những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đang từng ngày cõng bình yên về lại ngôi làng này.